hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thi, không nhân hệ số môn chính. Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng chỉ tiêu tuyển sinh đại học khoảng 400.000, trong đó có khoảng 350.000 chỉ tiêu tuyển sinh dành cho các trường sử dụng kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia để xét tuyển.
Trong khi đó, tổng số dự thi Trung học phổ thông quốc gia để lấy kết quả tuyển sinh đại học cao đẳng là 726.693 thí sinh.
Theo Thứ trưởng Bùi Văn Ga, con số ngưỡng tối thiểu là 15 điểm này dựa trên các thống kê và phân tích số thí sinh đăng ký nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng.
Trong cái số mà 726.000 thí sinh dự thi này thì là những em đấy sẽ được đưa vào cái thống kê điểm để mà xét cái ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết ở khối A có 110.000 thí sinh đạt từ 20 điểm trở lên.
khối b có bốn mươi năm thí sinh đạt từ hai mươi điểm trở lên một trăm hai mươi một thí sinh đạt từ mười năm điểm trở lên
Có 45.000 thí sinh đạt từ 20 điểm trở lên, 121.000 thí sinh đạt từ 15 điểm trở lên.
Còn lại ở các khối thi khác và các tổ hợp môn thi, mức điểm trung bình thí sinh nằm trong khoảng từ 16 đến 18 điểm.
Riêng các tổ hợp gồm môn toán kết hợp với các môn xã hội hoặc môn ngoại ngữ thì điểm thi trung bình thấp hơn, chỉ ở mức 13 đến 15 điểm. Có 531.100.
182 thí sinh có ít nhất một tổ hợp với tổng điểm bằng hoặc cao hơn 15 điểm.
So với chỉ tiêu tuyển sinh đại học, số thí sinh này nhiều gấp 1,52 lần.
Và với mức ngưỡng tối thiểu này thì còn khoảng 27.
Thí sinh đăng ký dự thi để xét tuyển đại học cao đẳng không đạt ngưỡng xét tuyển vào các trường đại học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết, Bộ đã căn cứ vào hai nguyên tắc.
Một là chất lượng nguồn tuyển, tức là ngưỡng đảm bảo cho thí sinh có thể theo học được.
Hai là làm sao cho các trường không quá khó khăn trong nguồn tuyển.
Và để mà đảm bảo hai cái nguyên tắc đấy thì hội đồng phân tích về kết quả thi của thí sinh.
Rồi là phân tích cái hệ số ưu tiên.
Ưu tiên khu vực và đối tượng.
Và xét đến cái khả năng là dịch chuyển thí sinh giữa các vùng miền.
Bởi là thường là cái hệ số dư chúng ta rất là lớn.
Và khi mà thí sinh không có dịch chuyển giữa các cái vùng miền.
Thì như vậy là có nhiều trường là dư, có nhiều vùng thì dư thí sinh.
Nhưng có nhiều vùng rất thiếu thí sinh.
Ví dụ như là thí sinh ở thành phố Hồ Chí Minh thì dư rất là nhiều.
Nhưng mà các em không di chuyển về vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hoặc là thí sinh khu vực bằng đồng bằng sông Hồng.
Thì dư rất là lớn nhưng mà không dịch chuyển lên các khu vực Tây Bắc.
Cho nên là cái hệ số dư dôi tổng thì là rất là lớn.
Thế nhưng mà nhiều trường, nhiều địa phương, những cái vực khó khăn vẫn là thiếu nguồn tuyển.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết.
Ngưỡng đảm bảo chất lượng đầu vào cao đẳng là 12 điểm.
Đối với tất cả các tổ hợp xét tuyển gồm 3 môn thi, không nhân hệ số môn chính.
Sau khi có ngưỡng đầu vào, các trường bắt đầu đưa ra tiêu chí xét tuyển.
Và nhận hồ sơ xét tuyển nguyện vọng 1 từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 20 tháng 8.